Sáng ngày 7 tháng 9, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự hội nghị cấp cao ASEAN Trung Quốc lần thứ 19.
Và cũng là hội nghị kỷ niệm 25 năm quan hệ đối thoại.
Tại hội nghị, hai bên nhất trí tiếp tục thúc đẩy quan hệ hợp tác thương mại.
Đầu tư hướng tới mục tiêu kim ngạch thương mại 1.000 tỷ usd và đầu tư 150 tỷ usd vào năm 2025.
Tăng cường hợp tác ứng phó với các thách thức như khủng bố, tội phạm mạng, buôn bán người và ma túy.
Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường khẳng định coi trọng quan hệ với ASEAN, ủng hộ vai trò trung tâm của ASEAN.
Mong muốn tiếp tục mở rộng và làm sâu sắc hơn quan hệ với ASEAN.
Các nước ASEAN khẳng định coi trọng quan hệ với Trung Quốc với vai trò là một trong những đối tác quan trọng nhất của ASEAN.
Cũng như vị trí vai trò chiến lược của Trung Quốc.
Về vấn đề Biển Đông, các nhà lãnh đạo ASEAN khẳng định tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình.
Ổn định an ninh an toàn hàng hải ở Biển Đông, vì đây là vấn đề quan hệ mật thiết với hòa bình và ổn định của cả khu vực và thế giới.
Cũng như quan hệ giữa ASEAN với Trung Quốc và các đối tác.
Khẳng định lại các nguyên tắc chung như kiềm chế, giải quyết hòa bình các tranh chấp phù hợp với luật pháp quốc tế.
Không sử dụng hoặc đe dọa sử dụng vũ lực.
Hai bên khẳng định sự cần thiết của việc tăng cường đối thoại và hợp tác nhằm duy trì hòa bình, ổn định ở Biển Đông.
Thực hiện hiệu quả doc và sớm ký kết coc vì lợi ích chung.